Khoảng 8 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ cháy tại kho chứa phế liệu bao bì của công ty trách nhiệm hữu hạn Apple Film trên đường số 1.
Khu công nghiệp Hòa Cầm, phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng. Vụ cháy đã khiến hai nữ nhân viên ngạt khói và ngất xỉu.
Vụ cháy xảy ra vào thời điểm các công nhân đang làm việc. Nghe chuông báo cháy, nhiều công nhân đã sử dụng bình chữa cháy mini và hệ thống vòi nước để dập lửa tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường và nhanh chóng khống chế được đám cháy.
Theo ghi nhận ban đầu, nhiều phế liệu, đồ đạc trong kho của doanh nghiệp bị thiêu cháy hoàn toàn.
Có hai công nhân nữ bị ngạt khói trong quá trình mở cửa kho đã được đưa đi cấp cứu.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy và phối hợp thống kê thiệt hại.